Nhằm tạo ra sản phẩm du lịch dịch vụ giải trí về đêm phục vụ nhân dân và du khách.
Góp phần thúc đẩy tăng trưởng và doanh thu dịch vụ du lịch.
Thành phố sẽ xin ý kiến tỉnh Nghệ An để đầu tư cải tạo lại vỉa hè phố đi bộ.
Trên đường Hồ Tùng Mậu và Nguyễn Văn Cừ, đồng thời giải thảm nhựa.
Và nâng cấp chỉnh trang lại đường và vỉa hè Nguyễn Tài, đường Nguyễn Trung Ngạn.
Và một số tuyến phố lân cận.
Theo đó, để bảo đảm môi trường không gian phố đi bộ được sạch sẽ và mát mẻ.
Khoảng thời gian 30 phút trước khi vận hành phố đi bộ cũng như hết thời gian vận hành phố đi bộ.
Thành phố Vinh sẽ tổ chức phun nước tưới làm sạch dọc hai bên vỉa hè và lòng đường 4 tuyến phố.
Thành phố sẽ xin ý kiến tỉnh Nghệ An để đầu tư cải tạo lại vỉa hè phố đi bộ.
Trên đường Hồ Tùng Mậu và Nguyễn Văn Cử, đồng thời giải thảm nhựa và nâng cấp.
Chỉnh trang lại đường và vỉa hè Nguyễn Tài, đường Nguyễn Trung Ngạn và một số tuyến phố lân cận.